Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức đời sống xã hội mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe Đời Sống.
Quý vị thân mến, Việt Nam mặc dù ít khi xảy ra các trận động đất mạnh và nguy hiểm.
Tuy nhiên, cũng đã xuất hiện các vụ động đất nhỏ với tần suất ngày càng nhiều.
Đặc biệt trong vòng 2 ngày 15, 16 tháng 4 mới đây, địa bàn tỉnh Kon Tum đã ghi nhận 8 trận động đất gây hoang mang cho người dân.
Trong đó, trận mạnh nhất có độ lớn 4,1 Richter, may mắn không có thiệt hại về người và tài sản.
Sáng ngày 16 tháng 4, một trận động đất 3,3 độ xảy ra tại khu vực huyện Con Plong, Kon Tum.
Độ sâu chấn tiêu, tức là vị trí trong lòng đất mà đứt gãy, bắt đầu nứt ra khoảng 8,5 km.
Trung tâm báo tin động đất và cảnh báo sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu cho biết.
Đây là trận động đất thứ 8 xảy ra tại khu vực này chỉ trong vòng 2 ngày 15-16 tháng.
Trước đó vào ngày 15 tháng 4, khu vực trên ghi nhận trận động đất mạnh 3,3 độ Richter vào lúc 0 giờ 43 phút.
Ngay sau đó, hai trận động đất nối tiếp xảy ra trong khoảng 1 đến 3 giờ sáng với độ lớn dao động từ 3 đến 3,1 độ.
Tối cùng ngày, 4 trận động đất tiếp tục xảy ra ở huyện Con Plong từ.
tối cùng ngày bốn trận động đất tiếp tục xảy ra ở huyền con plong từ hai mươi giờ đến hai mươi một giờ ba mươi năm với mức độ lớn nhất là bốn một độ nhỏ nhất là hai bảy độ
Độ sâu chấn tiêu 8,1 km. Vị trí xảy ra các hiện tượng trên lệch nhau không đáng kể, cùng trên một địa phận.
Các trận động đất trên xảy ra tại địa phận tỉnh Kon Tum, nhưng vào rạng sáng ngày 15 tháng 4.
Nhiều người dân sinh sống tại các xã như Trà Mai, Trà Cang của huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
giáp danh với huyện Con Plong, cho biết họ cảm nhận được hai trận động đất đầu tiên.
Một số người chia sẻ lên Facebook cá nhân cho hay động đất khiến ngôi nhà của họ bị rung lắc trong vài giây.
Mức độ rủi ro thiên tai do các trận động đất trên gây ra được đánh giá bằng không.
Dù vậy, cơ quan chuyên môn tiếp tục theo dõi tình hình động đất tại khu vực này.
Theo thang đo Richter, người dân thường ít khi cảm nhận được rung lắc trong các trận động đất có độ lớn từ 2 đến 2,9 độ.
Với độ lớn từ 3 đến 3,9 độ, động đất thường gây rung lắc nhẹ, người dân có thể cảm nhận được nhưng ít khi gây ra thiệt hại.
Riêng trận động đất mạnh trên 4 độ có thể khiến đồ vật trong nhà rung lắc, nguy cơ gây thiệt hại.
Được biết, thời gian qua trên địa bàn huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum thường xuyên xảy ra các trận động đất với tần suất độ lớn tăng lên.
Đặc biệt, từ đầu tháng 4 năm 2022 trở lại đây, huyện Con Plong xảy ra hơn 10 trận động đất lớn nhỏ.
Động đất dù chưa gây thiệt hại về người và tài sản nhưng vẫn gây tâm lý hoang mang cho người dân.
Chị Isao, xã Măng Bút, huyện Con Plong cho biết, những trận động đất xảy ra ngày một dày.
Khiến người dân địa phương cảm thấy lo lắng.
Chị Sang nói, ở đây đã nhiều lần xảy ra hiện tượng đất rung lắc.
Nhưng sáng ngày 15 tháng 4, mọi người cảm nhận được rung lắc mạnh nhất trong khoảng 3 giây.
Lúc trước khi đất rung, tôi nhận thấy mái tôn nhà mình phát ra tiếng động.
Lần này khác nhiều, cảm giác mạnh hơn.
Trận động đất lần đầu tiên được ghi nhận tại huyện Con Plong vào ngày 4 tháng 4 năm 2000.
Từ đó tại huyện này liên tiếp xảy ra các trận động đất.
Theo ghi nhận của Viện Vật lý Địa cầu.
Trong năm 2021, huyện Con Plong Kon Tum xảy ra hàng trăm trận động đất.
Có độ lớn không quá 4 độ Richter và không gây rủi ro thiên tai.
Thưa quý vị, 8 trận động đất xảy ra liên tiếp là điều chưa từng xảy ra trước đó.
Tại huyện Con Plong, tỉnh Con Tum.
Vậy tại sao hiện tượng đáng sợ và đáng lo ngại này lại xảy ra?
Mời quý vị cùng chúng tôi đi tìm lời giải đáp từ Viện Vật lý Địa cầu.
Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Theo thông tin.
Từ Trung tâm báo tin động đất và Cảnh báo sóng thần cho biết.
Từ đầu năm 2022 đến nay, huyện Con Plong liên tiếp xảy ra hàng chục trận động đất.
Có độ lớn từ 2,4 đến 4,1 độ Richter.
Các trận động đất này đều thuộc loại yếu và trung bình, không gây rủi ro thiên tai.
Chia sẻ về hiện tượng này, ông Nguyễn Xuân Anh.
Viện trưởng Viện Vật lý Địa cầu, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam cho biết.
Khu vực tỉnh Kon Tum nói chung và huyện Con Plong nói riêng.
Thuộc đới đứt gãy nhỏ.
Các nghiên cứu trước chỉ ra rằng.
Các trận động đất tại khu vực này có độ lớn không quá 5 độ Richter.
Trận động đất lần này có độ lớn 3,8 độ Richter, không gây rủi ro thiên tai.
Các trận động đất liên tiếp thường có rung chấn.
Nhiều khả năng trong một vài ngày tới, các trận động đất nhỏ vẫn tiếp tục xảy ra ở đây.
Ông Nguyễn Xuân Anh cho biết.
Viện cũng thường xuyên thông báo về hoạt động động đất đến chính quyền và người dân tại khu vực này.
Để có kết luận chính xác, thời gian theo dõi hoạt động động đất phải đủ lớn.
Các cán bộ thuộc viện tiếp tục theo dõi thêm.
Và xử lý số liệu các trận động đất tại huyện Con Plong.
Viện trưởng Nguyễn Xuân Anh khuyến cáo người dân và chính quyền khu vực này.
Cần quan tâm đến các yếu tố kháng chấn trong xây dựng.
Các cấp chính quyền cần thường xuyên tuyên truyền hướng dẫn cho người dân.
Các biện pháp phòng tránh, giảm thiểu thiệt hại khi xảy ra động đất mạnh.
Đặc biệt khi có động đất xảy ra, chính quyền và người dân tại khu vực bị ảnh hưởng.
Cần thực hiện nghiêm các quy định tại quyết định số.
Ngày 29 tháng 5 năm 2007 của Thủ tướng Chính phủ.
về việc ban hành quy chế phòng chống động đất sóng thần.
Theo đó, khi nhận được tin động đất, cảnh báo sóng thần.
Mọi công dân trong vùng bị ảnh hưởng phải chủ động sơ tán.
Khỏi vùng nguy hiểm để đảm bảo an toàn.
Ủy ban dân các cấp phải bằng mọi hình thức thông báo tin trên đến nhân dân trong khu vực.
Tổ chức hướng dẫn sơ tán dân và huy động các phương tiện trên địa bàn.
Để giúp dân sơ tán đến nơi an toàn.
Đồng thời có biện pháp bảo đảm an ninh trật tự trong khu vực.
Ngay sau khi xảy ra động đất, sóng thần.
Chính quyền các cấp phải huy động mọi nguồn lực tại chỗ theo quy định.
Để cứu người bị nạn, cấp cứu người bị thương, tìm kiếm người mất tích.
Đồng thời tổng hợp thông tin và báo cáo khẩn cấp đến cấp có thẩm quyền.
Để chỉ đạo các biện pháp cần thiết, hạn chế thiệt hại do động đất sóng thần gây ra.
Trước khuyến cáo của ông Nguyễn Xuân Anh rằng.
Có thể các trận động đất vẫn sẽ xuất hiện trong một vài ngày tới.
Chúng tôi xin gửi tới quý vị khán giả đang theo dõi chương trình.
Một số thông tin cần chú ý khi động đất xảy ra.
Một, nếu đang trong một tòa nhà có kết cấu vững chắc.
Quỳ gối xuống dùng tay che đầu.
Đồng thời chui xuống dưới một cái bàn chắc chắn để trú ẩn.
Và dùng một tay giữ thật chặt lấy chân bàn.
Tuyệt đối không sử dụng thang máy, nếu cần thiết hãy sử dụng thang bộ.
Hai, nếu đang ở bên ngoài, không vào trong các tòa nhà.
Và không chạy xung quanh chúng.
Hãy ở yên bên ngoài, di chuyển nhanh tránh các đường dây điện, tòa nhà cao tầng.
Cố gắng tìm chỗ trú ẩn an toàn như một khu đất trống.
Ba, nếu đang lái xe, đi chậm lại và tấp xe vào lề đường.
Tránh các đường dây điện và các tòa nhà cao tầng.
Không cố chui qua hoặc vượt qua những cây cầu vì chúng có thể sập.
Không ra khỏi xe cho đến khi động đất dừng lại.
4. Nếu đang trên xe lăn, khóa bánh xe lại.
Che đầu và cổ bằng tay hay bất cứ thứ gì khác sẵn có.
Như sách, chăn hoặc gối và nắm giữ vật che chắn thật chặt.
5. Nếu ở trên một ngọn núi hoặc ở gần một quả đồi nghiêng dốc.
Hãy tránh xa chỗ dốc đứng vì chỗ đó có thể bị lở đất.
Sáu, khi đang ở trên biển hoặc gần bờ biển.
Chạy thật nhanh vào sâu trong đất liền, tới vùng đất cao hơn.
Bởi ngay sau đó có thể có sóng thần.
Quý vị thân mến, như vậy huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Liên tiếp xảy ra động đất nhỏ trong thời gian gần đây.
Là do vị trí địa lý thuộc đới đứt gãy nhỏ của mảng kiến tạo.
Là sự rung chuyển tự nhiên của vỏ trái đất.
Mặc dù Viện Vật lý Địa cầu đã xác nhận rủi ro thiên tai hiện tại bằng không, tuy nhiên để đề phòng tình huống.
Chúng tôi hy vọng quý vị khán giả hãy nắm rõ các thông tin cần lưu ý.
Mà chúng tôi đã cung cấp bên trên, đồng thời theo dõi các tin tức thiên tai.
Cảnh báo từ cơ quan nhà nước để có biện pháp an toàn cho bản thân và gia đình.
Vâng, video ngày hôm nay của chúng tôi đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin tức trên kênh YouTube.
Báo Sức khỏe Đời Sống. Xin kính chào và hẹn gặp lại.